Trước đó vào ngày 22 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang Trần Hiếu Nghĩa đang bán ma túy cho một số đối tượng tại quán karaoke Ba Năng thuộc khu phố Bình Khởi, phường 6, thành phố Bến Tre.
Tiến hành kiểm tra nhanh và thử nhanh ma túy tại 6 phòng gồm 43 khách đang hát karaoke, phát hiện có 28 khách dương tính với ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện hai đối tượng là nhân viên phục vụ của quán có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều đối tượng khác có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản và thu giữ 10 gói ni lông, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng ketamin và 40 viên nén ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay tại tỉnh Vĩnh Phúc, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc để trao đổi thống nhất về chủ trương, phương hướng nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng công an xã chính quy gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn trong thời gian tới.
Dự buổi làm việc với đoàn công tác có đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc.
2019 và 2 tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tích cực tham mưu với cấp ủy chính quyền, chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm được tập trung, góp phần kiềm chế hoạt động của tội phạm, không để xảy ra những vụ việc phức tạp, không tồn tại điểm nóng về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí.
Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc đánh giá cao vai trò của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.

phát biểu tại buổi làm việc đồng chí hoàng thị thúy lan bí thư tỉnh vĩnh phúc đánh giá cao vai trò của địa phương